Cùng óc thẩm mỹ sáng tạo của mình, đục, chạm lên đó đủ các loại hoa văn, họa tiết trang trí, như thể các nghệ nhân thổi hồn vào gỗ, làm cho những khối gỗ tưởng chừng vô tri vô giác trở nên có hồn, có tính cách.

Để tạo ra những sản phẩm đồ gỗ mỹ nghệ cao cấp, các nghệ nhân điêu khắc gỗ Vân Hà luôn không ngừng tìm tòi sáng tạo, kết hợp giữa phong cách truyền thống với phong cách hiện đại.
Tạo ra những bước đột phá về kỹ thuật điêu khắc và tính thẩm mỹ của các dòng sản phẩm, được người tiêu dùng trong nước và quốc tế đánh giá cao.

để tạo ra những sản phẩm đồ gỗ mỹ nghệ cao cấp các nghệ nhân điêu khắc và tính thẩm mỹ nghệ cao cấp được người tiêu dùng trong nước và quốc tế đánh giá cao
Ngày càng cao của khách hàng, phù hợp với xu thế phát triển của xã hội, chính quyền địa phương và cộng đồng làng nghề đã luôn nỗ lực chắt lọc những tinh túy của nghề, đồng thời không ngừng sáng tạo, cải tiến mẫu mã sản phẩm để thương hiệu đồ gỗ Vân Hà sẽ tiếp tục vươn xa hơn nữa đến với người tiêu dùng trong nước và thế giới.
Trong suốt chiều dài lịch sử, nghề gỗ Vân Hà đã để lại nhiều tác phẩm nghệ thuật điêu khắc gỗ có giá trị, tạo được dấu ấn tốt đẹp cho các công trình văn hóa, kiến trúc trong cả nước.
Qua đó, nó không chỉ thể hiện vai trò chủ đạo trong việc thúc đẩy phát triển kinh tế xã hội cho địa phương, mà còn góp phần quan trọng vào việc bảo tồn và phát huy bản sắc văn hóa truyền thống quý giá chung của cộng đồng các dân tộc Việt Nam.